Là tuyến giao thông huyết mạch nhưng cứ vào mỗi đợt triều cường, quốc lộ 1A qua các tỉnh miền Tây lại bị ngập sâu.
Để giảm bớt tình trạng trên, Tổng cục Đường bộ đã triển khai thí điểm công trình chống ngập cho đoạn quốc lộ này.
Từ cuối tháng 10 đến nay, Cục Quản lý Đường bộ 4 đã triển khai chống ngập cho quốc lộ 1A đoạn qua xã Song Phú, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Gần 1 km đường thường xuyên ngập sâu do triều cường sẽ được nâng cao thêm khoảng 1 mét.
Cao trình này được tính toán dựa trên đỉnh chiều lịch sử cuối tháng 9, đầu tháng 10 vừa qua.
Dự kiến tháng 12 tới, công trình với tổng kinh phí khoảng 22 tỷ đồng sẽ hoàn thành.
Theo Cục Quản lý Đường bộ 4, ở đồng bằng sông Cửu Long có 6 tuyến quốc lộ với 47 điểm thường xuyên bị ngập do triều cường.
Trong đó quốc lộ 1A có tới 27 điểm.
Để chống ngập ở tất cả các điểm này cần kinh phí lên đến 300 tỷ đồng.
Do nguồn vốn trích từ quỹ bảo trì đường bộ có giới hạn.
Nên đơn vị sẽ phân kỳ đầu tư chống ngập.
Điểm còn lại trong những năm tới.